Sau khi bị tuyên tử hình, An bị biệt giam nhưng sau đó bỏ trốn khỏi nơi giam giữ và 3 ngày sau khi bỏ trốn, An bị bắt giữ và được xác định dương tính với SARS-CoV-2. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và quý vị cũng đừng quên nhấn like và subscribe ủng hộ kênh YouTube của chúng tôi để cập nhật những thông tin mới nhất. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.